Thưa quý vị, trong thời gian qua tại nhiều địa phương trong cả nước, tình trạng cướp giật tài sản có dấu hiệu nóng trở lại.
Nguy hiểm hơn là trong quá trình phạm tội, các đối tượng sẵn sàng sử dụng hung khí để đe dọa, khống chế, gây thương tích.
Thậm chí là không ngại rằng co và gây thương tích khi nạn nhân đang điều khiển phương tiện giao thông.
Bất chấp hậu quả chỉ để chiếm đoạt tài sản nạn nhân mang theo người.
Thông tin chúng tôi mới nhận được về vụ cướp giật tài sản xảy ra tại Nam Định.
Khi chúng tôi tìm đến nhà nạn nhân Trần Hương Lan ở khu Vĩnh Mạc, phường Đông Vượng, thành phố Nam Định.
Cô gái mới 20 tuổi này vẫn còn đang trong tình trạng choáng váng sau khi bị cướp chiếc điện thoại đang cầm trên tay.
So với nhiều nạn nhân bị hôn mê, tử vong vì chấn thương sọ não trong những vụ cướp giật tài sản xảy ra trong thời gian gần đây.
Lan vẫn còn rất may mắn khi cú ngã đập đầu không gây nguy hiểm đến tính mạng.
Song cũng đủ để khiến nạn nhân bị thương và sang chấn tinh thần.
Đối tượng trong vụ án này là Lê Anh Vinh, trú tại Phúc Yên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Năm nay 26 tuổi, Vinh đã từng vào tù ra tội với 3 tiền án.
Là đối tượng nghiện ma túy, Vinh luôn thiếu tiền tiêu xài.
Và để có tiền mua ma túy, Vinh đã từ Vĩnh Phúc về Nam Định gây án.
Mở mắt trước những món tài sản do người khác làm ra.
Chỉ vì lười lao động mà các đối tượng này bất chấp thủ đoạn.
Ra tay hết sức liều lĩnh, manh động, không mang tới hậu quả có thể xảy đến với nạn nhân.
Mặt khác, cũng chính sự sơ hở của người dân như mang theo tài sản có giá trị lớn.
Di chuyển ở những đoạn đường vắng vẻ, vừa đi vừa sử dụng điện thoại.
Đã tạo thời cơ thuận lợi cho kẻ xấu hoạt động.